Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiến hành điều tra vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Và vi phạm các quy định về quản lý đất đai liên quan đến dự án tại khu đất số 246 Hai Bà Trưng, quận 1, tp hcm.
Theo quyết định khởi tố vụ án hình sự số 42 ngày 8 tháng 11 năm 2018 của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án, ngày 9 tháng 7 năm 2020, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra các quyết định tố tụng.
Đối với các cá nhân nguyên là lãnh đạo Bộ Công Thương đã có hành vi vi phạm pháp luật.
Ngày hôm qua mười tháng 7, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiến hành các biện pháp tố tụng, ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú và lệnh khám xét về hành vi vi phạm quy định.
Về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, quy định tại khoản 3 điều 219 Bộ luật Hình sự năm hai nghìn mười năm.
Đối với ông Vũ Huy Hoàng sinh năm một nghìn chín trăm.
Nguyên Bộ trưởng Bộ Công Thương, bà Hồ Thị Kim Thoa, sinh năm 1960, nguyên Thứ trưởng Bộ Công Thương.
Và ông Phan Trí Dũng, sinh năm 1957, nguyên vụ trưởng vụ công nghiệp nhẹ, Bộ Công Thương.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiến hành các biện pháp tố tụng theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Làm rõ toàn bộ sai phạm của các bị can và các cá nhân có liên quan để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.